Thưa quý vị, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với ba công ty gồm Công ty Cổ phần Vận tải xăng dầu đường thủy Petrolimex, Công ty Cổ phần Gemadept và Công ty Cổ phần Louis Holding.
Cụ thể, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định số 5154 QĐ XPHC xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán 125 triệu đồng đối với công ty cổ phần vận tải xăng dầu đường thủy Petrolimex, địa chỉ trụ sở chính tầng 7 tòa nhà số 322 Điện Biên Phủ, phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh do không đảm bảo cơ cấu số lượng thành viên hội đồng quản trị độc lập, công ty không có thành viên hội đồng quản trị độc lập.
Trên tổng số 7 thành viên hội đồng quản trị. Xử phạt công ty cổ phần Gemadip, địa chỉ tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh do không đảm bảo số lượng thành viên hội đồng quản trị độc lập, số tiền 125 triệu đồng. Xử phạt công ty cổ phần Louis Holding, địa chỉ tại số 14 Nguyễn Văn Vĩnh, phường 4, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh do công bố thông tin không đúng thời hạn, quy định số tiền 70 triệu đồng.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng, hai vợ chồng Lê Văn Kỷ và Võ Thị Trinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, tháng 4 năm 2021, Kỷ và vợ cầm cố thửa đất hơn 42.000 m2, lấy 800 triệu đồng bằng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Của thửa đất nuôi trồng thủy sản và thửa đất gia đình đang sinh sống. Khoảng 3 tháng sau, cả hai mượn lại giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất nuôi trồng thủy sản đem thế chấp ngân hàng vay 800 triệu đồng, sau đó làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng chính thửa đất này đưa lại cho nạn nhân, đem cầm cố và nhận thêm 500 triệu đồng.
Mọi việc chót lọt, hai đối tượng tiếp tục mượn lại nạn nhân giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất còn lại. Do nghi ngờ, nạn nhân đi xác minh thì phát hiện giấy tờ trên là giả, đồng thời xác thực thửa đất này đã được chuyển nhượng.
Giá hơn 1,6 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá đường dây chuyên buôn bán và vận chuyển thuốc lá lậu từ biên giới qua địa bàn thành phố Đà Nẵng để tiêu thụ. Tang vật thu giữ gần 40.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, giá trị gần 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng chính trong đường dây gồm Trương Thị Hồng và Trần Thịnh cùng chú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó, cơ quan công an bắt quả tang Thịnh điều khiển xe ô tô đang vận chuyển 20.000 bao thuốc lá.
Điếu ngoại nhập lậu di chuyển vào thành phố.
Đấu tranh mở rộng, bắt thêm Trương Thị Hồng, chủ của số thuốc lá trên, khám xét tại nhà ở của Hồng, phát hiện thêm 19.900 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Thưa quý vị, thời gian qua nhiều nạn nhân bị dụ dỗ tham gia các gói đầu tư không cần làm gì cũng có tiền theo ngày của một số kẻ lừa đảo tự xưng đến từ các quỹ đầu tư lớn ở Việt Nam.
Theo các chuyên gia thì việc tạo lập các hội nhóm, các ứng dụng, thậm chí là các website giả mạo là rất dễ dàng.
Và vì hám lợi, thiếu hiểu biết nên là đã có hàng trăm người đã trở thành nạn nhân của các loại tội phạm này.
Giả mạo quỹ đầu tư để lừa đảo, đầu tư vào sàn forex.
Lãi 5% một ngày, nộp tiền nhiều thì đảm bảo lãi lên tới 10 mười năm một ngày.
Mua cổ phiếu hãng ô tô điện Tesla của Mỹ thì lợi nhuận lên đến 30%.
Đã có khoảng 400 người tham gia.
Hay quỹ Dragon Capital cũng bị kẻ lừa đảo dùng logo mạo danh để cho vay qua app.
Vâng, dụ dỗ những người nhẹ dạ chuyển một số tiền nhỏ với mức sinh lời cao, sau đó thì chuyển một số tiền lớn.
Nhưng khi nhà đầu tư thua lỗ liền bị cắt liên lạc.
Theo cơ quan công an thì thủ đoạn này không mới.
Tuy nhiên thì với lời dụ dỗ ngon ngọt, khơi gợi lòng tham của không ít người.
Nên là gần đây liên tục có nhiều người.
Gửi đơn trình báo đến cơ quan chức năng sau khi bị mất nhiều tiền.
Thưa quý vị, chuyển sang những thông tin khác.
Theo quy định của pháp luật, việc tổ chức hụi được thực hiện nhằm mục đích tương trợ lẫn nhau.
Và phải tuân thủ các nguyên tắc cơ bản của luật dân sự.
Không được tổ chức hụi để cho vay lãi nặng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, huy động vốn trái pháp luật.
Hoặc các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên thì trên thực tế quá trình tổ chức chơi hụi, các bên tham gia thường chỉ dựa vào niềm tin.
Mà bỏ qua các ràng buộc pháp lý dẫn đến việc khó giải quyết tranh chấp.
Và xử lý vi phạm khi xảy ra vỡ hụi.
Phản ánh tại địa bàn tỉnh Bến Tre tiếp tục là lời cảnh tỉnh đến những ai đang có.
Và đang có ý định chơi hụi chỉ dựa vào niềm tin và lợi nhuận trước mắt.
Cách đây chưa lâu, một vụ vỡ hụi lớn đã xảy ra tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Gây bức xúc, thất thoát tài sản cho hàng trăm người dân địa phương và một số vùng lân cận.
Từ tháng 2 năm 2019 đến tháng 7 năm 2021, bà Hồ Thị Thu Tím, sinh năm 1975.
Chú xã Quế Sơn đã tổ chức 42 dây hụi với tổng số tiền huy động trên 20 tỷ đồng.
Sau đó tuyên bố vỡ hụi, không có khả năng hoàn lại tiền cho các hụi viên.
Hiện tại, những tài sản do bà Tím đứng tên đã bị tòa án kê biên để thi hành án dân sự.
Theo đơn khởi kiện của một số hụi viên.
Phần hội ví dụ như 30.
Tháng mãn thì em mượn trong đó em hốt để em xoay sở trả lãi, đóng lãi cho người ta.
Thì sau khi mãn xong rồi em mới mượn tiền vay á, mới trả lại hụi cho người ta.
Cái dần dần em xây dần vậy.
Có rất nhiều người tham gia chơi hụi với bà Tím hiện không nhận được tiền đền bù.
Gây bức xúc, thư kiện kéo dài tại địa phương và các cơ quan cấp tỉnh.
Những người này đã đóng cho chủ hụi hàng trăm triệu đồng nhưng khó có khả năng thu hồi.
Đa số đều mong muốn cơ quan chức năng.
Xử lý hình sự đối với bà Tím.
Nhưng hôm nay thì được công an huyện là vào cuộc giúp đỡ rồi.
Thì tôi mong cái cơ quan cỡ nhà nước của công an huyện thì giúp đỡ người dân cho tận tình khách quan.
Và cái thời gian sớm nhất để điều tra ra những cái tiền bạc từ ông Nhàn bà Tím.
Lường gạt chiếm đoạt tài sản từ 2010 của bà con đến nay đi về đâu là để trả lại cho bà con.
chỉ tính trong hai năm qua cơ quan điều tra các cấp trong tỉnh bến đông
Cơ quan điều tra các cấp trong tỉnh Bến Tre.
Đã tiếp cận hàng chục đơn tố cáo liên quan đến hụi.
Trong đó đã thụ lý điều tra giải quyết 10 vụ có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn các trường hợp khác, hướng dẫn người dân khởi kiện dân sự theo quy định của pháp luật.
Quá trình điều tra, xác minh, chứng minh tội phạm gặp rất nhiều khó khăn do thực tế.
Việc tổ chức hụi đều được những người tham gia tự thỏa thuận với nhau về hình thức lập dây hụi.
Biện pháp chơi hụi, cách thức hốt hụi và giao nhận tiền hụi.
Các hoạt động này diễn ra trong thời gian dài, cả chủ hụi lẫn hụi viên đều không tuân thủ.
Và thực hiện theo đúng quy định của pháp luật về hụi.
Trong trường hợp phát sinh tranh chấp về hội nói chung, có thể giải quyết bằng con đường.
Thương lượng, hòa giải, thỏa thuận với nhau hoặc yêu cầu tòa án giải quyết.
Theo quy định của pháp luật, đó là khi mà góp hụi hoặc giao hụi thì phải lập thành biên nhận.
Giao cho mỗi bên giữ một bản. Có như thế thì mới có căn cứ để tự bảo vệ mình khi mà phát sinh ra tranh chấp.
Để ngăn chặn xảy ra vỡ hụi hoặc lợi dụng hụi để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cần sự vào cuộc hành động của toàn xã hội, đặc biệt đối với người tổ chức tham gia chơi hụi.
Phải thận trọng, tuân thủ quy định của pháp luật để bảo vệ quyền lợi của chính mình.
Và ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, tuyên phạt Huỳnh Tài, chú thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bản án 6 năm tù, bố ruột của Tài là Huỳnh Tiến cũng bị tuyên phạt bản án 2 năm tù.
Vào đầu năm 2019, Huỳnh Tài bị các đối tượng xấu móc nối tham gia tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời. Thông qua mạng xã hội, Tiến đã tham gia bỏ phiếu bằng hình thức.
Gửi thư điện tử trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động lưu vong này.
Sau đó để lập công với tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình cùng tham gia.
Tiến đã có các hoạt động như là trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Của tổ chức phản động và lôi kéo một số cá nhân tham gia. Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời.
Phát hiện, đấu tranh làm rõ và ngăn chặn hành vi nguy hiểm trên, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài.
Biết tội nên thành khẩn khai nhận, hợp tác tốt với cơ quan chức năng để mong nhận khoan hồng của pháp luật.
Cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, một đối tượng là chủ kênh Nhân Gà Vlog đã bị công an tỉnh Khánh Hòa.
Xử phạt 7,5 triệu đồng. Vào ngày 17 tháng 2 vừa qua, chủ tài khoản này đăng tải một video với độ dài.
Hơn 20 phút lên kênh YouTube Nhân Gà Vlog, đề cập đến một nhóm phụ nữ người Chăm sử dụng bùa.
Ngải để chiếm đoạt tài sản, trục lợi. Video sau khi đăng tải đã thu hút 730.000 lượt xem.
Hơn 2,8 nghìn lượt bình luận, gây nhiều bức xúc cho cộng đồng đồng bào Chăm ở tỉnh Ninh Thuận.
Ngày 3 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã mời người này lên làm việc. Tại đây, người này đã thừa nhận nhiều nội dung trong video do mình làm.
Và đăng tải lên kênh Nhân Gà Vlog là không đúng sự thật, chưa được kiểm chứng xác minh.
Tất cả chỉ là sự suy đoán của cá nhân. Việc làm này đã gây ảnh hưởng đến danh dự.
Uy tín của cộng đồng đồng bào Chăm ở tỉnh Ninh Thuận.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về.
Cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Gọi tắt là DAB. Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử Trần Phương Bình và 7 đồng phạm.
Như vậy thì đây là vụ án thứ tư Trần Phương Bình bị truy tố về tội vi phạm quy định cho hoạt.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng liên quan đến DAB.
Các đồng phạm của Trần Phương Bình gồm Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc DAB.
Sở Giao dịch, Nguyễn Thị Ngọc Vân, cựu Phó Tổng Giám đốc DAB.
Nguyễn Văn Thuận, cựu phó giám đốc DAB Sở Giao dịch, Vũ Thị Thanh Hoa.
Cựu trưởng phòng tiến dụng khách hàng doanh nghiệp DAB.
Châu Thị An Bình, cựu phó giám đốc phòng sản phẩm dịch vụ hội sở DAB.
Phùng Ngọc Khánh, cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần MNC.
Từ năm 2007 đến năm 2013, với vai trò là tổng giám đốc.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Chủ tịch Hội đồng Tín dụng DAB.
Biết rõ nhóm công ty MNC không có khả năng tài chính để chi trả cho hoạt động kinh doanh và trả nợ.
Nhưng Trần Phương Bình vẫn thống nhất cho Phùng Ngọc Khánh lập hồ sơ khống.
Vay vốn của DAB, sử dụng tiền vay để trả nợ.
Và DAB bảo lãnh thanh toán trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Trần Phương Bình đã chỉ đạo các thuộc cấp thực hiện hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Gây thiệt hại hơn 5.518 tỷ đồng.
từ năm hai nghìn mười năm
đến năm hai nghìn mười ba
Trần Phương Bình và các đồng phạm đã thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Dẫn đến DAB có 7.960 tỷ đồng là nợ khó thu hồi và hơn 5.600 tỷ đồng là nợ không có khả năng thu hồi.
Trần Phương Bình đã bị tuyên phạt hai bản án tù chung thân và một bản án 10 năm tù.
Đều liên quan đến sai phạm dẫn tới thất thoát tiền của DAB.
Trong ngày hôm nay, hội đồng xét xử đã thực hiện phần công bố cáo trạng và thẩm vấn các bị cáo.
Vụ án dự kiến được xét xử đến ngày 16 tháng 3.
Ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm đối với ba bị cáo.
Gồm Vũ Bảo Trinh sinh năm 1973, quốc tịch Hoa Kỳ.
Tô Văn Chí Tâm sinh năm 1983, trú tại quận Bình Thạnh.
Và Hoàng Thái Anh sinh năm 1972, trú tại quận 10 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, tòa xác định có 45 bị hại là cá nhân và các công ty.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Gồm 4 cá nhân và 13 ngân hàng, công ty tài chính.
Cao ốc La Bonita tại số 215 Nguyễn Gia Trí, phường 25, quận Bình Thạnh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạng bất động sản Nam Thị làm chủ đầu tư.
Vũ Bảo Trinh làm giám đốc.
Trinh được xác định là chủ mưu, chỉ định hai đồng phạm.
Ký hợp đồng mua bán căn hộ sàn thương mại cho nhiều người.
Độc chiêu hơn là bị cáo đã thay đổi tên, ký hiệu căn hộ, thay đổi chủ sở hữu.
Người đại diện doanh nghiệp nhằm để khách hàng lầm tưởng là mua bán căn hộ, sàn thương mại khác nhau.
Cũng như nhằm đối phó khi bị tranh chấp, khiếu kiện.
Bằng cách để chủ sở hữu mới tiếp tục thỏa thuận với khách hàng.
Chiếm đoạt của nhiều người hơn 300 tỷ đồng.
Không những sử dụng thủ đoạn trên.
Vũ Bảo Trinh còn đem thế chấp một căn hộ cho nhiều ngân hàng.
Trinh đã dùng cái thủ đoạn đó để là lừa gạt tôi bằng cách là mua hết ba cái mảnh đất tôi.
Ở Trần Hưng Đạo với giá 100 tỷ.
Nhưng sau đó Trinh tìm người mua.
Tôi chỉ việc ký giấy tờ đó thật vào là Trinh đi bán cho lại người khác chỉ có 6-8 tỷ thôi.
Khi hỏi đến tiền thì Trinh mới rồi là tôi đâu có vay mượn của anh đâu.
Trinh lật lọng là Trinh không có vay mượn.
Thì trong cái thời gian đó tôi lâm vào cái tình trạng rất chi là bi đát.
Thì phải vay mượn đủ mọi người.
Thì bây giờ chỉ mong tòa yêu cầu giải quyết về vấn đề là trả lại ngôi nhà đó.
Và xử lý.
Công ty và Vũ Bảo Trinh đã lừa đảo một thời gian rất dài, gây cho rất nhiều người bị sống trong cái vòng gọi là khổ sở thời gian kéo dài.
Từ tháng 12 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm nhận được nhiều đơn tố cáo của các cá nhân tổ chức.
Và theo thống kê, có tổng cộng 35 căn hộ được công ty Nam Thị ký trùng 92 hợp đồng.
Bán cho 71 cá nhân tổ chức với số tiền mua bán căn hộ theo hợp đồng ký kết tổng cộng hơn 372 tỷ đồng.
Số tiền công ty Nam Thị thu hơn 300 tỷ đồng.
Đây là vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn đối tượng rất tinh vi.
Số lượng nạn nhân bị lừa rất nhiều với giá trị tài sản lớn.
Đây là một vấn đề hết sức nhức nhối.
Thì tôi cho rằng bất kể vụ án lừa đảo liên quan đến bất động sản nào cũng cần phải xét xử.
Nhưng riêng đối với vụ mà.
Tại Vũ Bảo Trinh.
Và đồng phạm hiện tại tòa án đang xét xử thì cần phải có một cái hình thức xét xử hết sức nghiêm minh.
Để góp phần tạo ra cái sự răn đe cho cái vấn nạn lừa đảo bất động sản.
Nói chung góp phần làm lành mạnh, trong sạch cái thị trường bất động sản.
Đã có rất nhiều vụ án lừa đảo liên quan đến bất động sản từng xảy ra và bị đưa ra xét xử.
Nhưng vẫn có nhiều nạn nhân bị sập bẫy.
Do đó, đây là bài học kinh nghiệm cho mọi người khi có nhu cầu đầu tư mua bán bất động sản.
Cần phải tìm hiểu.
Và nắm rõ về pháp lý để tránh gặp phải trường hợp tương tự.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, nơi có thêm cảnh sát giao thông đến tăng cường.
Cho thấy các quy trình xét xe, kiểm định đã nhanh hơn.
Người dân cũng tỏ ra rất phấn khởi, yên tâm vì không còn phải chờ đợi quá lâu như trước.
Nhận sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã phối hợp cùng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức lễ bàn giao cán bộ chiến sĩ kiểm định xe cơ giới của Cục Cảnh sát Giao thông.
Cho Cục Đăng kiểm Việt Nam để tăng cường hỗ trợ cho công tác đăng kiểm xe cơ giới.
Cùng với thành phố Hà Nội, ngay từ sáng hôm qua, ngày 13 tháng 3.
Những chiến sĩ cảnh sát giao thông được tăng cường đã có mặt.
Làm việc tại các trung tâm đăng kiểm đang hoạt động ở tp hcm.
Tại trạm đăng kiểm 5002S, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông đã đảm nhiệm.
Hạng mục kiểm tra nhận dạng xe, các hệ thống đèn, chất lượng và độ hao mòn lốp.
Công đoạn này tốn khá nhiều thời gian trong quá trình đăng kiểm.
Nên sự hỗ trợ của các chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ rút ngắn được thời gian.
Từ 30 đến 45 phút xuống còn 25 đến 30 phút tùy từng loại xe.
Các đồng chí cảnh sát giao thông cũng đã hỗ trợ anh em trong cái việc là nhận dạng xe.
Kiểm tra số xung, số máy, kích thước xe, đèn, tất cả các đèn.
Chiếu sáng đèn.
Báo rẽ, đèn lùi thì qua đó thì cái lực lượng đăng kiểm viên của trung tâm.
Sẽ không phải thao tác lại cái công việc đó thì công việc nó sẽ được triển khai nhanh hơn.
Nói chung là qua cái đánh giá thì người dân đến đăng kiểm người ta cũng hài lòng.
Sự có thêm lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ cho các trung tâm đăng kiểm.
Trước thực trạng chờ đợi kéo dài hàng giờ như thời gian qua.
Đã khiến người dân cảm thấy e ngại, lo lắng khi đi đăng kiểm.
Nhưng đến nay khi có cảnh sát giao thông.
Trực tiếp thực hiện công tác đăng kiểm đã giúp người dân vô cùng phấn khởi.
Và đánh giá cao vai trò của lực lượng công an nhân dân. Có lợi cho người dân của mình về việc là không có bị những cái khách quan ở bên ngoài giống như là bị làm khó hay làm dễ gì đó về về cái việc xe mình đạt chuẩn nhưng mà lại báo là không.
Chạy lưu hành mà tới ngày mà nó gần hết đăng kiểm mà nó cục bộ như thế này thì khó khăn lắm. Thì nói chung cũng cảm ơn những cơ quan chức năng đã điều động và hỗ trợ.
Có thể thấy, với sự quyết tâm nỗ lực chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Sự phối hợp chặt chẽ nhịp nhàng giữa Cục Cảnh sát Giao thông và Cục Đăng kiểm.
Chắc chắn rằng trong thời gian sớm nhất, tình trạng ùn tắc ở một số trung tâm đăng kiểm tại tp hcm cũng như Hà Nội.
Sẽ được giải quyết, phục vụ nhân dân.